Song nhiều người dân Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh vẫn xuống phố đón năm mới.
Ở các tỉnh thành khác thì đường phố thưa vắng hơn.
Để người dân có thể vui xuân đón Tết an toàn.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch bệnh, vừa đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Lực lượng công an đã tăng cường quân số, ứng trực tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường trước, trong và sau đêm giao thừa.
Góp phần mang lại một mùa xuân bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội đã thành lập 8 đoàn kiểm tra trực tiếp.
Và xử lý các vi phạm về pháo tại 18 địa phương trọng điểm trên cả nước.
Gồm 16 tỉnh thành phố phía Bắc và 2 tỉnh phía Nam.
Đoàn công tác của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Được phân công trực tiếp kiểm tra xử lý các vi phạm về pháo.
Ở các địa phương tại thời điểm giao thừa đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Nhằm đôn đốc lực lượng công an các địa phương thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Không để xảy ra tình trạng đốt pháo nổ và kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Cùng với đó, tích cực tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Trong đó có quy định về việc cấm tàng trữ, mua bán sử dụng pháo nổ trái phép của người dân.
Công tác kiểm tra của các đoàn sẽ được báo cáo trực tiếp qua điện thoại.
Về lãnh đạo Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Tại thời điểm trước, trong và sau giao thừa.
Tối ngày 31 tháng 1, ngay trong khoảnh khắc đón giao thừa của xuân Nhâm Dần 2022.
Thì những lô hàng xuất khẩu đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh từ Tân Cảng Cát Lái, thành phố Thủ Đức.
Được công nhân khẩn trương xếp dỡ lên các tàu container vận chuyển đi khắp thế giới.
Trong 7 tàu container.
Làm hàng đêm giao thừa, lô hàng đầu tiên được xếp lên tàu Cape Quest của hãng CMA CGM Pháp.
Tải trọng 30.000 tấn, là mặt hàng thủy hải sản.
Năm qua, đây là một trong những mặt hàng chủ lực góp phần đưa kim ngạch xuất khẩu.
Của thành phố Hồ Chí Minh đạt 43,89 tỷ đô la Mỹ.
Tàu sẽ có hành trình đi đến cảng Singapore và trung chuyển tiếp đến Mỹ.
Theo thống kê, tổng sản lượng xếp dỡ trong đêm giao thừa tại cảng Tân Cảng Cát Lái.
Khoảng 210.000 tấn hàng.
Cho thấy sự khởi sắc của nền kinh tế Việt Nam trong năm 2022.
Triển khai chỉ đạo của Thủ tướng, ngày hôm qua, Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng không.
Chủ động khẩn trương cấp phép cho nhãn hàng hãng hàng không chở công dân Việt Nam về nước.
Đây là từ các địa bàn hiện còn nhiều công dân Việt Nam đang mắc kẹt.
thủ tướng yêu cầu bộ ngoại giao chỉ đạo của tp hcm đạt bốn mươi tàu
Thủ tướng yêu cầu Bộ Ngoại giao chỉ đạo các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Tiếp tục theo dõi, nắm chắc tình hình công dân Việt Nam tại địa bàn, hỗ trợ tạo điều kiện cho các công dân.
Trong đó có ngư dân về nước trên các chuyến bay chở khách của hãng hàng không nước ngoài.
Tiếp tục kịp thời thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân và các vấn đề gấp có liên quan.
Đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán.
Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ Ngoại giao, Công an, Quốc phòng, Giao thông vận tải, Y tế.
Và các cơ quan liên quan phối hợp chặt chẽ trong việc tiếp nhận công dân Việt Nam về nước.
Các địa phương có công dân nhập cảnh chủ động phối hợp thực hiện các biện pháp.
Theo dõi y tế, đảm bảo kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Dù không có các hoạt động văn hóa văn nghệ diễn ra để chào đón năm mới.
Thế nhưng lực lượng công an luôn sẵn sàng trên mọi tuyến đường để đảm bảo bình yên cho người dân.
Và cũng giống như thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh không bắn pháo hoa.
Thế nhưng người dân cũng đổ ra đường đến các khu vui chơi để đón năm mới.
Và chính vì vậy, ngay từ rất sớm, lực lượng cảnh sát giao thông đã ra quân.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.
Có mặt từ rất sớm, lực lượng cảnh sát giao thông công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tích cực điều tiết lưu lượng giao thông.
Các ngã đường ở trung tâm thành phố tương đối đông đúc.
Xe cộ di chuyển chậm nhưng không xảy ra tình trạng kẹt xe như mọi năm.
Năm nay đặc biệt là không có bắn pháo hoa.
Và đồng thời là cũng là năm sau khi dịch bệnh Covid.
Năm vừa rồi.
Thì năm nay là người dân đổ xô ra đường với không khí là hân hoan hơn trước.
Cho nên là lực lượng chúng tôi là cũng là ra quân.
Để mục đích là đảm bảo cho bà con được vui chơi.
Là làm sao được an toàn. Và.
Và nhắc cũng đồng thời là tuyên truyền nhắc nhở vấn đề là sử dụng pháo.
Song song với việc bố trí các tổ công tác chốt trực.
Tại các điểm nút giao thông có mật độ người phương tiện tham gia giao thông cao.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, bộ đội.
Đã tổ chức tuần tra kiểm soát lưu động.
Trên các tuyến đường.
Nhằm phát hiện, ngăn chặn, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông, đốt pháo, đua xe.
Đêm giao thừa thì chúng tôi sẽ tiếp tục.
Là tung tất cả lực lượng 363.
Cảnh sát giao thông các ngã đường.
Để đảm bảo là trung tâm quận 1.
Là bà con đến ăn Tết vui chơi an toàn.
Giao thừa năm Nhâm Dần.
Có lẽ là một trong những giao thừa đặc biệt với người dân cả nước nói chung.
Và người dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Dù không được thưởng lãm bắn pháo hoa như mọi năm.
một trăm linh lực lượng cảnh sát giao thông
Vẫn đảm bảo trực chiến tại các đơn vị.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân đón Tết.
Dù vất vả, các chiến sĩ vẫn bám trụ với vị trí công việc của mình.
Cũng như mọi năm thì cũng đâu có về nhà đâu.
Nhưng mà năm nay thì nói chung là vừa dịch bệnh vừa hết.
Thấy bà con hấn hởi vui mừng ra đền.
Thì lực lượng chúng tôi cũng là cảm giác là nên là cũng vui, cũng ra đường để mà.
Phục vụ người dân để ăn Tết được vui vẻ và cũng là cái nhiệm vụ của chúng tôi.
Buồn chứ, người mà mình cũng gọi là nhớ nhà.
Chứ mà mình phải hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của cấp trên.
Để giúp người dân hưởng được một cái giao thừa vui vẻ ngoài đường.
Và là trấn áp các loại tội phạm đồ để cho người dân thấy an toàn khi ra đường.
Khi không khí xuân mới đã gõ cửa từng nhà.
Nhưng trên các con đường vẫn có những người chiến sĩ công an nhân dân làm nhiệm vụ.
Bảo đảm an toàn cho mọi người, mọi nhà, đi đến nơi về đến chốn.
Lặng thầm với công việc, họ đã và đang góp sức vào sự bình yên của thành phố.
So với Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thì người dân Đà Nẵng không khí đón năm mới.
Không nhộn nhịp và có phần vắng vẻ hơn.
Thế nhưng với người dân nơi đây, giao thừa năm nay vẫn để lại những cảm xúc đặc biệt thiêng liêng.
Mời quý vị cùng điểm lại thời khắc ý nghĩa ấy tại thành phố Đà Nẵng.
Không tổ chức lễ hội, không bắn pháo hoa.
Vào đêm giao thừa.
Thành phố Đà Nẵng trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Có phần vắng vẻ và trầm lắng hơn so với mọi năm.
Đón năm mới trong hoàn cảnh dịch bệnh Covid-19.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Người dân nơi đây cũng mang những cảm xúc và những ước nguyện đặc biệt hơn.
Trong thời khắc giao thừa.
Rất khóc mà xe xe lạnh này.
Xuống đây là mình thấy không khí rồi cũng nhộn nhịp như thế là mình thấy cũng vui.
Trong lòng mình cũng phấn khởi lên.
Hy vọng là bước sang một năm mới.
Năm Nhâm Dần thì mình sẽ có nhiều cảm xúc mới.
Cũng như là sẽ có nhiều cái niềm hy vọng về một năm.
Mà mọi thứ nó sẽ dần tốt hơn.
Và sẽ trở lại một trạng thái được gọi là bình thường mới.
Để người dân có thể vui xuân đón Tết an toàn.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã tăng cường quân số.
Ứng trực tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Trước, trong và sau đêm giao thừa.
Lực lượng cảnh sát 13 là.
Trong đêm giao thừa là triển khai 100% quân số.
Ứng trực tại đơn vị.
Và tuần tra kiểm soát trên tất cả các địa bàn trọng điểm.
Đặc biệt là những khu công cộng.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Và cũng như là phòng chống các loại tội phạm.
Liên quan đến an toàn giao thông.
An ninh trật tự trên địa bàn giáp ranh.
Và sau đó thì hàng đêm qua 12 giờ đêm thì.
Sẽ tổ chức tuần tra.
Trên các tuyến đường trọng điểm.
Để phòng chống các loại tội phạm đua xe trái phép.
Và các đối tượng lạng lách đánh võng.
Cho ảnh hưởng đến giao thừa.
Và đặc biệt là phòng chống các đối tượng.
Đốt pháo, sử dụng pháo nổ.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Không náo nhiệt sôi nổi như mọi năm.
Nhưng giao thừa năm nay.
Vẫn là thời khắc thiêng liêng, ý nghĩa.
Thắp lên những hy vọng về một năm mới.
Bình an và hạnh phúc. Thưa quý vị, Tết.
Là.
Tết Nguyên Đán là dịp để chúng ta hướng về cội nguồn.
Đó là giá trị tâm linh.
Cũng là giá trị tình cảm hết sức.
Thiêng liêng và sâu sắc của người Việt. Điều này đã trở thành truyền thống tốt đẹp từ bao đời nay.
Tết Nguyên đán là thời điểm chuyển giao của năm cũ sang năm mới và cũng là thời khắc trang trọng nhất.
Đối với người Việt bởi nó phản ánh tinh thần hòa điệu giữa con người với thiên nhiên đất trời.
Năm nay, mặc dù còn nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, thế nhưng em Nguyễn Khánh Linh.
Cũng như bao người khác vẫn mong Tết về, bởi đây là những ngày lễ rất thiêng liêng.

Trong chu kỳ một năm thì người Việt vẫn duy trì những ngày Tết như là Tết Đoan Ngọ, Tết Trung Thu, Tết Dương lịch, Tết Nguyên Đán.
Trong những ngày lễ ấy thì mọi người đều tạm gác lại những âu lo mưu sinh bộn bề để hướng về gia đình.
Và hướng về những giá trị văn hóa truyền thống của cha ông.
Và Tết Nguyên đán còn gọi là Tết Cả, là một cái Tết quan trọng nhất.
Vậy những giá trị dân tộc thiêng liêng thể hiện qua Tết Nguyên đán như thế nào?
Chúng ta hãy cùng gặp gỡ với ông Dương Trung Quốc, nguyên đại biểu Quốc hội khóa 14 để cùng hiểu thêm về câu chuyện này.
Mỗi khi Tết đến xuân về, mặc nhiên hình ảnh dân tộc lại gây xúc động trong trái tim mỗi con người đất Việt.
Trải qua bao thăng trầm của lịch sử, nhưng hồn thiêng sông núi vẫn luôn là cảm nghĩ tự hào, bất diệt.
Trong mỗi chúng ta, ông có suy nghĩ gì về điều này?
Một cái giá trị mà tôi cho rất là quan trọng.
Cho nên nếu ai bảo rằng thôi gác lại hay bỏ đi.
Cái ngày Tết ta, cái Tết dân tộc ấy, thì cái điều đó là một sai lầm lớn.
Bởi vì bên cạnh cái chuyện thay đổi về thời tiết.
Thì nó lại sự lặp lại của những cái mối quan hệ xã hội.
Đó là ngày mà tất cả những người thân trở về với quê hương của mình.
Với cộng đồng gần gũi nhất của mình và đặc biệt với gia đình của mình.
Và gần như rất rất nhiều những cái tập tục, cái tập quán xã hội.
Kể cả những nghi thức, nghi lễ trong đời sống nữa.
Nó lại được lặp lại.
Nó như là một cái lần huấn luyện, sự nhắc nhở.
Thí dụ ngày đó về đầu tiên phải nghĩ đến tổ tiên.
Phải đi thanh minh, thăm mộ các cụ đã quá cố.
Rồi chúng ta phải quan tâm đến bàn thờ gia tiên.
Để trong ngày ngày giỗ Tết nhớ đến tổ tiên của mình, đến những người đã khuất.
Thế rồi là lúc đó là các mối quan hệ được xác lập.
Ông bà với các cháu như thế nào?
Rồi bố mẹ với con cái nào.
Bạn bè với nhau như thế nào?
Làng xóm láng giềng với nhau như thế nào.
Tất cả những đó nhắc mọi người cái mối quan hệ xã hội mà mình phải gìn giữ những giá trị tốt đẹp của nó.
Ngày Tết cũng chính là cơ hội để thể hiện đạo lý hiếu nghĩa.
Uống nước nhớ nguồn, hướng về tổ tiên.
Cũng chính là giá trị văn hóa, giá trị dân tộc được thể hiện rõ nét trong những ngày Tết.
Phải không, thưa ông?
Cái hiếu nghĩa nó là cái chung của toàn nhân loại.
Có thể mỗi vùng mỗi miền nó thể hiện khác nhau thôi.
Thì chúng ta là rất quan tâm đến cái tổ.
Tổ tiên hiểu theo nghĩa là cái di phần còn lại, chứ thăm mộ.
Thăm mộ, lăng mộ chẳng hạn.
Hay thí dụ là cái việc phải thắp nén hương thờ cúng tổ tiên.
Quây quần quanh cái mâm cỗ ăn uống như ăn uống được với tổ tiên.
Thì cái điều đó.
nhưng có thể các dân tộc khác thể hiện khác
Nhưng mà cái sự hiếu nghĩa thì tôi nghĩ là dân tộc nào cũng có.
Theo ông, ngoài sự hướng về tổ tiên thì giá trị dân tộc của người Việt.
Được biểu hiện nổi bật.
Trên những phương diện nào khác trong ngày Tết.
Trong cái đời sống truyền thống ấy, thì người ta chủ yếu nghĩ làng xã.
Làng xã chính là một cái quê hương gần gũi nhất mình.
Và làng xã với nước gần như là một hình ảnh của một cái gì thiêng liêng nhất trong một ngôi làng là gì?
Ngoài những cái cơ sở thờ cúng tín ngưỡng như chùa, như đình, như đền, như miếu, vân vân.
Thì người ta rất chú ý đến cái sắc phong.
Sắc phong của nhà vua.
Nhà vua là quốc gia.
Quốc gia thừa nhận những cái gì thiêng liêng nhất của cái địa phương, của cái địa phương ấy.
Thế là đủ rồi.
Còn địa phương thì thực thi tất cả những cái trách nhiệm của mình.
Để làm cho cái vùng đất nó an lành.
Con người nó được sung túc và hạnh phúc.
Và đồng thời cũng đóng góp cho nghĩa vụ cho nhà nước.
Đấy là cái mô hình của xã hội truyền thống.
Cho nên tất cả những cái giá trị địa phương cực kỳ quan trọng.
Và trong đó có cái lễ hội.
Lễ hội nó vừa phù hợp với cái đời sống lao động.
Một cái thời kỳ nông nhàn.
Vào một cái thời kỳ mà người ta có cơ hội được gặp gỡ nhau.
Trong cái lễ hội ấy, tất cả những cái tập tục nó được tái hiện lại.
Những cái gì linh thiêng được nhắc nhở lại.
Những cái mối quan hệ được thiết chặt lại.
Và điều hòa.
Và bên cạnh đó cũng có cái sự giao lưu.
Những vùng đất người miền đất khác đến.
Để chiêm ngưỡng, để chia sẻ.
Cùng với sự phát triển của xã hội.
Tết cổ truyền cũng có nhiều thay đổi để phù hợp thời đại.
Tuy nhiên, những giá trị văn hóa, giá trị dân tộc là sự bất biến.
Mà bất cứ người con đất Việt.
Dù sống ở đâu, trong hoàn cảnh nào.
Vẫn nhận ra và trân quý.
Ông có bình luận gì về vấn đề này?
Cái khó nhất là của chúng ta.
Thì mỗi người suy xét xem.
Cần giữ cái gì.
Và cần bỏ cái gì.
Cần thay đổi cái gì.
Và xã hội cũng phải tạo ra cái môi trường để.
Để cái sự thay đổi nó lành mạnh.
Nó bền vững.
Tránh những cái xu thế là chúng ta cứ.
Du nhập với những cái xa lạ.
Mà là bóp méo hoặc làm thay đổi những cái gì vốn có tốt đẹp của.
Của từng con người, của từng gia đình.
Của từng cộng đồng.
Và của quốc gia.
Thưa ông, với nhịp sống ngày nay.
Chúng ta cần phải giữ gìn.
Và phát huy những giá trị truyền thống.
Của dân tộc như thế nào.
Đây là một cái vấn đề của thời đại đặt ra.
Mà mọi người đều quan tâm đến nó.
Mọi người phải suy nghĩ về nó.
Và tìm những giải pháp tốt nhất.
Để hài hòa giữa phát triển và bảo tồn.
Vì thế mà tôi cho rằng đây là.
Mỗi một dịp xuân về là lúc chúng ta có cơ hội nghĩ lại chuyện đó.
Năm nay ta có nên về quê ăn Tết không?
Khi mà đường xá thì cách trở như thế này.
Khi mà dịch bệnh đang như thế này.
Thì mỗi người phải tự xem xét.
Và thay thế bằng cái gì?
Ví dụ người ở nhà bậc bề trên bố mẹ.
Cũng tha thiết mong gặp được con.
Thế nhưng cũng phải chia sẻ là trong hoàn cảnh này.
Thì như thế nào là thích hợp nhất?
Và người con cũng có thể ở phương xa.
Cũng có thể phải nghĩ đến cái giải quyết.
Thì giải quyết những cái chuyện đó.
Rất là chuyện thường thường tình.
Nhưng mà tôi cho đấy chính là những thay đổi.
Điều hết sức quan trọng.
Còn xã hội tạo những cái điều kiện phát triển.
Để cho mọi người có một sự lựa chọn thích hợp nhất.
Với hoàn cảnh của mình.
Và phù hợp với cái chung của đời sống.
Xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trao đổi.
Những giá trị hồn cốt.
Linh khí dồn tụ.
Những trái tim yêu thương luôn hướng về dân tộc.
Là những giá trị thiêng liêng.
Tạo nên bản sắc Tết cổ truyền Việt Nam.
Vâng, hướng về giá trị truyền thống văn hóa.
Lưu giữ, bảo tồn và lan tỏa.
Những giá trị hồn cốt của dân tộc.
Đó không chỉ là trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước.
Mà đó còn là trách nhiệm của mỗi người dân Việt Nam.
Để văn hóa sẽ soi đường cho quốc dân đi.
Vâng, thưa quý vị.
Hôm nay là ngày mùng 1 Tết.
Cũng là ngày đầu tiên của tháng 2 năm 2022.
Thì rất nhiều những chính sách mới sẽ có hiệu lực.
Như là cán bộ chỉ được trở lại vị trí công tác.
Khi có kết luận không tham nhũng.
Quy định mới về xuất xứ hàng hóa.
Và ngay sau đây sẽ là những thông tin chi tiết.
Quy định mới về xuất xứ hàng hóa.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2 năm 2022.
Nghị định 111/2021 NDCP.
Sửa đổi bổ sung điều 15.
Xuất xứ hàng hóa.
Cụ thể, tổ chức cá nhân sản xuất, xuất khẩu, nhập khẩu.
Tự xác định và ghi xuất xứ hàng hóa của mình.
Đảm bảo trung thực, chính xác.
Tuân thủ các quy định pháp luật về xuất xứ hàng hóa.
Xuất khẩu, nhập khẩu hàng hóa sản xuất tại Việt Nam.
hoặc các cam kết quốc tế mà Việt Nam tham gia.
Tăng thời gian làm thêm giờ của công việc có tính chất.
Kể từ ngày 1 tháng 2 năm 2022.
Tổng số giờ làm việc tiêu chuẩn và số giờ làm thêm trong một tuần của người lao.
Động không quá 72 giờ. Tổng số giờ làm thêm trong một tháng không quá 40 giờ. Đáng chú ý, kể từ ngày 1 tháng 2.
Vào các ngày lễ Tết, người lao động làm công việc thời vụ cũng sẽ không còn được nghỉ bù như quy định trước đây mà chỉ được tính hưởng lương làm thêm giờ cho ngày làm việc đó.
Chỉ được trở lại vị trí công tác sau khi có kết luận không tham nhũng.
Nghị định 134/2021 NDCP có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2 năm 2022, quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật phòng chống tham nhũng.
Người bị tạm đình chỉ công tác, tạm thời chuyển vị trí công tác khác, được trở lại vị trí công tác ban đầu sau khi cơ quan tổ chức có thẩm quyền kết luận người đó không có hành vi tham nhũng.